Cùng ngày, khi cả hai hẹn gặp nhau tại khu vực ga Sài Gòn để chia tiền và tiếp tục chạy trốn thì bị lực lượng công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự bắt giữ. Liên quan đến vụ việc một cán bộ ở Quảng Nam trong lúc truy đuổi các đối tượng khai thác cát trái phép trên sông Vu Gia đã bị cát tặc lái xe tông thẳng vào người. Vào trưa ngày hôm nay 28 tháng 5, ông Lê Chí Thanh, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam cùng đoàn công tác đã đến thăm và động viên tinh thần đối với cán bộ trên tại Bệnh viện Đa khoa Đà Nẵng.
Vụ việc xảy ra vào ngày 27 tháng 5 tại xã Đại Cường, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Trong lúc truy bắt các đối tượng khai thác cát trái phép trên sông Vu Gia.
Anh Phạm Hồng Khuê, cán bộ địa chính xây dựng môi trường xã Đại Cường.
Đã bị các đối tượng lái xe ben tông thẳng vào người khiến anh bị thương nặng phải đưa đi cấp cứu.
Trưa nay, ông Lê Chí Thanh cùng đoàn công tác đã đến thăm và động viên tinh thần đối với anh cùng gia đình.
Đồng thời ông Thanh cho biết hiện tại đối tượng đã bị công an huyện Đại Lộc triệu tập để phục vụ công tác điều tra.
Thưa quý vị, trước đó phóng viên ANTV đã có những phản ánh tình trạng vi phạm nghiêm trọng về khai thác cát tại Quảng Nam.
Có hay không một số doanh nghiệp được cấp phép khai thác ở huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam?
Ngang nhiên hoạt động bất chấp các quy định của pháp luật, làm.
Cuộc sống của người dân. Chúng tôi sẽ tiếp tục phản ánh trong các bản tin tiếp theo.
Nếu như trong năm 2018, thủ phủ ma túy tại Lóng Luông, Mộc Châu, Sơn La bị đánh sập.
Đã khiến cho đông đảo người dân cả nước cảm thấy nức lòng, thì từ đầu năm 2019 cho đến nay.
Hàng loạt các chuyên án ma túy hoạt động xuyên quốc gia được đấu tranh triệt phá thành công.
Tiếp tục khẳng định quyết tâm của lực lượng công an nhân dân, đó là đem lại cuộc sống bình yên cho nhân dân.
Và những con số ma túy bị thu giữ như là 300 kg ma túy đá, 895 bánh ma túy hay là 500 kg ketamin.
Không chỉ cho thấy tính chất liều lĩnh, manh động của tội phạm ma túy mà còn toát lên sự vất vả và cả sự hy sinh.
Rất lớn của từng cán bộ chiến sĩ trong lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Những hình ảnh thủ phủ ma túy tại Lóng Luông bị đánh sập vào tháng 6 năm 2018.
Trong cuộc chiến này, hai đối tượng Nguyễn Thanh Tuân và Nguyễn Văn Thuận là hai kẻ mang 6 lệnh truy nã đặc biệt.
Đã bị ban chuyên án tiêu diệt.
Bình yên đã trở lại với xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Tuy nhiên, cuộc chiến với tội phạm ma túy vẫn cam go và khốc liệt.
Những diễn biến của loại tội phạm này từ đầu năm 2019 đến nay đã cho thấy.
Khi các tuyến biên giới Đông Bắc và Tây Bắc đã bị lực lượng công an và các lực lượng chức năng của ta.
Đánh mạnh vào các đường dây ổ nhóm tội phạm ma túy.
Thì chúng đã chuyển hướng hoạt động.
Lượng của chúng ta chậm trễ thì điều gì sẽ xảy ra? Và nếu như hàng tấn ma túy kia được vận chuyển chót lọt thì sẽ gây hiểm họa như thế nào đối với Việt Nam và các nước trên thế giới?
Rõ ràng với quyết tâm không để Việt Nam trở thành điểm trung chuyển ma túy thì các lực lượng chức năng của Việt Nam.
Trong đó chủ công là lực lượng công an nhân dân đã thể hiện bản lĩnh, nghiệp vụ tinh thông, sắc bén.
Cho dù đó là các đường dây tội phạm xuyên quốc gia nhưng cũng sẽ bị triệt phá nếu có ý định hoạt động phạm tội tại Việt Nam.
Nhìn lại các chuyên án ma túy khủng bị triệt phá.
Từ đầu năm 2019 đến nay, lượng ma túy được bọn tội phạm vận chuyển trong mỗi lần giao dịch thường có giá trị khoảng từ 600 đến 700 tỷ đồng.
Với lượng ma túy lớn như vậy, cùng với tính chất nguy hiểm của tội phạm ma túy.
Các đối tượng chủ mưu cầm đầu là người nước ngoài, thường lên kế hoạch hết sức chi tiết.
Hơn nữa, trong thời đại công nghệ 4.0, các đối tượng tội phạm ma túy dùng sự hỗ trợ rất lớn của công nghệ.
Điều này cũng gây rất nhiều khó khăn cho lực lượng điều tra tham gia.
Các chuyên án. Chuyên án vừa qua là tội phạm ma túy nó đã lợi dụng những cái cơ sở sản xuất, kinh doanh, xuất nhập cảnh, xuất nhập khẩu.
Hợp pháp để nó ngụy trang, nó mua bán vận chuyển ma túy với số lượng lớn vào Việt Nam và tiếp tục đi sang nước thứ ba.
Đặc biệt là chúng tôi qua quá trình đấu tranh đã phát hiện ra những cái đường dây nó không chỉ ở Việt Nam.
Đây là những cái đường dây lớn nó liên vận quốc tế.
Cái đối tượng chủ mưu cầm đầu nó là người nước ngoài, nó ở nước ngoài, nó tổ chức các cái đường dây từ Myanmar, Thái Lan, Lào, Campuchia vào Việt Nam và tiếp tục đi sang các cái nước.
Tuy nhiên, tất cả các diễn biến của tội phạm ma túy trong thời gian vừa qua đã được lãnh đạo Bộ Công an dự báo từ lâu.
Và chủ động tiến hành đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ cơ bản của ngành công an.
Phối hợp chặt chẽ với các ngành hải quan, cảnh sát biển và bộ đội biên phòng.
Từ đó tạo thế trận liên hoàn.
Khép kín, không để tội phạm ma túy có cơ hội lợi dụng hoạt động tại bất cứ địa bàn nào.
Chúng tôi xác định.
cấp thì cấp buộc rồi giết người
Triệt để vấn đề ma túy thì không thể giảm được tội phạm phạm pháp hình sự trong xã hội. Từ ma túy đơn giản.
để đây tội phạm sức mạng rồi không làm chủ tự hoặc thân thiện được
Có thể khẳng định, từ năm 2018 đến nay.
Chiến công nối tiếp chiến công trên mặt trận đấu tranh với tội phạm ma túy.
Đây là kết quả của sức mạnh của khối đại đoàn kết trong toàn hệ thống chính trị.
Đồng thời cũng chứng minh được trách nhiệm của Việt Nam trong phòng chống ma túy.
Với quốc tế. Lực lượng công an Việt Nam kiên quyết không để Việt Nam thành điểm trung chuyển ma túy của các đường dây tội phạm xuyên.

Đồng chí Bộ trưởng, đồng chí Thứ trưởng cũng đã chỉ đạo chúng tôi là sớm nghiên cứu.
Để có các cái hội nghị quốc tế kết nối chặt chẽ hơn.
Ngăn chặn cái ma túy từ nước ngoài vào Việt Nam.
Và thông qua các hoạt động hợp tác hợp pháp về kinh tế.
Để mà ngụy trang vận chuyển ma túy qua nước ngoài.
Và nhân đây thì tôi cũng nói rằng là chúng tôi kiên quyết không để Việt Nam trở thành cái địa bàn gọi là trung chuyển.
Vì cái đối tượng đó là từ nước ngoài nó vào, chúng tôi ngăn chặn mà nếu không được.
Thì chúng tôi đấu tranh ở trong nước, bắt giữ ở đó và phát hiện không khoan nhượng.
Với lại cái việc mà nó sử dụng cái lãnh thổ Việt Nam cũng như là cái địa bàn của Việt Nam.
Hay là cái hoạt động sản xuất kinh doanh.
Pháp của Việt Nam để vận chuyển ma túy sang nước ngoài.
Tôi thì hay xem cái chương trình An ninh TV, tôi thấy lực lượng công an nhân dân.
Phá được rất nhiều cái chuyên án ma túy lớn.
Tôi thì cùng với nhân dân cảm thấy rất là phấn khởi.
Kiểu đem lại bình an cho đất nước mình mà chiến công như thế của các công an nhân dân là rất là tuyệt.
Những chiến công trên mặt trận đấu tranh với tội phạm ma túy thời gian qua.
Đã tạo hiệu ứng.
và sức lan tỏa rất lớn.
Qua các tài liệu của lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy vừa thu nhận được.
Rất nhiều đường dây của các tổ chức tội phạm ma túy lớn đã tỏ ra run sợ và e ngại.
Chúng xác định rằng nếu tiếp tục hoạt động sẽ bị lực lượng chức năng của Việt Nam đấu tranh triệt xóa.
Quyết tâm của lực lượng công an Việt Nam trong cuộc chiến với tội phạm ma túy.
Thể hiện rõ thông điệp của Bộ trưởng Bộ Công an.
Đó là chúng ta rất mong muốn có thêm nhiều trường học, nhiều điểm vui chơi văn hóa.
Chứ không muốn có thêm nhà tù hay trung tâm cai nghiện.
Vừa rồi là các tin tức an ninh trật tự cập nhật trong 24 giờ qua.
Còn ngay bây giờ sẽ là các tin tức văn hóa giải trí đáng chú ý trong nhịp sống 24 trên 7. Xin chào trường quay Hà Nội, xin kính chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Khoảng 9 giờ 30 phút ngày 28 tháng 5, trên đường tỉnh 746 thuộc xã Hội Nghĩa, thị xã Tân Uyên, tỉnh Bình Dương.
Đã xảy ra vụ tai nạn giao thông giữa xe bồn và xe máy khiến cho một phụ nữ tử vong.
Thời điểm trên, xe bồn biển số 50 LD 86139 do tài xế Trần Minh Duy, 26 tuổi.
Quê Sóc Trăng điều khiển, chạy trên đường DT 746 theo hướng từ xã Hội Nghĩa đi phường Khánh Bình, thị xã Tân Uyên.
Khi đến ngã tư Hội Nghĩa, tỉnh Bình Dương thì tài xế cho xe ôm cua rẽ phải. Lúc này.
Chị Nguyễn Thị Minh Hiền, 37 tuổi, quê Hải Phòng, chạy xe máy biển số 68D1 33560 phía trước.
Do tránh vụn nước trên đường đã đánh lái sang trái.
Do bị khuất tầm nhìn, tài xế xe bồn đã tông và cuốn xe máy chị Hiền vào gầm.
Nạn nhân ngã ra đường và bị bánh xe bồn cán tử vong.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương đang tiếp tục làm rõ vụ tai nạn.
Tin vui cho các bệnh nhân đang điều trị bệnh lý về khớp háng, khớp gối.
Bệnh viện Quân y 175 sẽ thực hiện phẫu thuật thay khớp miễn phí đối với các trường hợp trên.
từ nay cho đến hết ngày ba mươi một tháng năm năm hai nghìn mười chín
Năm 2019. Bệnh viện Quân y 175 Bộ Quốc phòng phối hợp cùng đoàn chuyên gia y tế từ thiện.
Operation Walk Chicago, Hoa Kỳ tổ chức đợt khám sàng lọc phẫu thuật thay khớp miễn phí.
Cho bệnh nhân nghèo, các trường hợp có hoàn cảnh khó khăn.
Đợt khám phẫu thuật thay khớp miễn phí lần này tại Bệnh viện Quân y 175.
Sẽ được thực hiện đến ngày 31 tháng 5.
Dự kiến sẽ phẫu thuật cho khoảng 50 bệnh nhân thuộc các bệnh lý tại khớp.
Trên thế giới phẫu thuật để có cơ hội khỏi bệnh.
Đây là cơ hội để các bệnh nhân được thực hiện phẫu thuật miễn phí.
Và cũng là dịp để các y bác sĩ bệnh viện 175 được trau dồi kinh nghiệm trong công tác chuyên môn.
Lễ hội trái cây Nam Bộ năm 2019 sẽ diễn ra từ ngày 1 tháng 6 cho đến hết ngày 31 tháng 8.
Đây là thông tin mà Sở Du lịch Tp Hcm vừa mới công bố vào sáng nay.
Lễ hội là sự kiện văn hóa và du lịch độc đáo được tổ chức.
Thường niên của thành phố Hồ Chí Minh nhằm giới thiệu đến du khách.
Nét đặc sắc phong phú và đa dạng các chủng loại trái cây vùng sông nước Nam Bộ.
Theo đó, lễ hội trái cây Nam Bộ sẽ được tổ chức tại công viên văn hóa Suối Tiên.
Với chủ đề Tinh hoa văn hóa Nam Bộ.
Trong suốt thời gian diễn ra chương trình sẽ có nhiều hoạt động như.
Chợ nổi trái cây, nghệ thuật tạo hình bằng trái cây, hội thi trái ngon an toàn.
Đặc biệt, trái cây tươi ngon bán ra tại lễ hội đều được thu mua trực tiếp.
Từ nhà vườn Nam Bộ và được bán với giá rẻ hơn thị trường từ 20% đến 30%.
Qua 14 mùa lễ hội, chợ nổi trái cây đã phục vụ hơn 21.000 tấn trái cây sạch.
An toàn, đa dạng chủng loại, đáp ứng đầy đủ nhu cầu thưởng thức của du khách.
Góp phần kích cầu tiêu dùng và mở rộng thị trường tiêu thụ trái cây Việt Nam.
Những năm gần đây, du lịch tâm linh ngày càng thu hút du khách.
Không chỉ là trong những tháng đầu năm mới mà còn là cả trong dịp hè.
Và để phục vụ nhu cầu của du khách, rất nhiều những mặt hàng thực phẩm.
Hàng quán ăn uống được mở ra.
Tuy nhiên, vấn đề về vệ sinh an toàn thực phẩm tại những nơi này vẫn còn bị bỏ ngỏ.
Trước cửa quán âm Phật Đài tỉnh Bạc Liêu là la liệt các hàng quán hai bên lề đường.
Thời tiết nắng nóng, người và xe đi lại nhộn nhịp.
Trong khi đủ loại thức ăn được phơi ra ngoài trời không cần che đậy. Tại sao em thấy chị bảo là phải lấy cái miếng ở dưới mà không phải lấy miếng ở trên đó? Tại sợ bụi. À, sợ bụi à, thấy họ không che chắn hả? Hả? Thế mà chị cũng vẫn mua. Mua đại chứ sao giờ? Đói quá mua đại à? Thế bây giờ mình ngoài cái bánh ra mình đã ăn hàng quán nào đây chưa chị? Có ăn phở sáng rồi, ăn đại thôi à. Chứ đâu có thấy làm đâu.
Không rõ nguồn gốc, không hạn sử dụng, không nhãn mát, không túi bảo quản.
Song theo thói quen, nhiều người tiêu dùng yên tâm với các mặt hàng khô như thế này.
Vì quan niệm chúng đã được phơi khô, không thể bị thối hay hư hỏng.
Nhưng không ai có thể dám chắc rằng các loại thực phẩm này đã đảm bảo vệ sinh.
Trong quá trình chế biến, vận chuyển, đặc biệt với điều kiện bảo quản sơ sài của người bán như thế kia.
Cách đó không xa là loạt nhà hàng ăn uống phục vụ du khách cả ngày lẫn đêm.
Nhìn qua những hình ảnh này là đủ biết các cơ sở tại đây có vi phạm quy định về vệ sinh an toàn thực phẩm hay không.
Ở đây, ngoài dụng cụ để chế biến thức ăn không đảm bảo.
Thì thực phẩm bẩn hay sạch, nguồn gốc ra sao là điều chẳng mấy khi được quan tâm để ý.
Bởi thực khách chỉ cần món ngon, vừa miệng, tiện lợi.
Trong khi người bán chỉ cần đắt hàng và chất lượng được đảm bảo bằng niềm tin.
Đã khô rồi nó không có hư hao. Bán cái chị để vô tủ đông á, tủ đông thì là nó giữ cái tươi ngon hoài hoài vậy đó, 2-3 tháng cũng không có sao nữa.
Đấy là mình mua về rồi mình để tủ đông, nhưng mà bây giờ mình bán ở đây mà mình không bán hết thì làm thế nào?
Cũng để vậy luôn.
Chẳng hạn bây giờ qua ngày sau mốt cũng vậy luôn, không có sao hết.
Cái này nó không có ảnh hưởng gì hết.
Đồ đã đồ khô là nó chất lượng nó ngon là phơi nắng không à.
Chứ không có quá chất cái gì hết trơn á.
Không, nơi nào đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm là có cái cấp hẳn hoi đàng hoàng.
Có cái giấy phép đàng hoàng họ sẽ dán lên ở tại ngay quán luôn.
Và thậm chí nhiều cơ sở là họ in toa ra để cho khách hàng biết mình đây có đủ điều kiện.
Còn quán nào mà không có giấy chứng nhận thì quán đó chưa đủ điều kiện để cấp giấy chứng nhận an toàn vệ sinh thực phẩm.
Tôi cũng khuyến cáo bà con thấy cái quá trình chế biến thực phẩm này không an toàn thì nên từ chối.
Người tiêu dùng nên tự ý thức bảo vệ sức khỏe của mình, đừng quá chủ quan.
Bởi đó không phải là nét văn hóa đặc trưng mà là thói quen cần thay đổi.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cần tăng cường quản lý, thường xuyên kiểm tra các hàng quán.
Phòng tránh xảy ra những sự cố đáng tiếc ảnh hưởng đến sức khỏe người tiêu dùng.
Bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị, chúng ta sẽ cùng quay trở lại trường quay của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại Hà Nội để cùng tiếp tục theo dõi bản tin An ninh 24 giờ.
Tiếp tục thông tin về kỳ họp thứ 7 Quốc hội khóa 14.
Sáng nay tại hội trường, sau khi nghe báo cáo giải trình tiếp thu, chỉnh lý luật đầu tư công sửa đổi.
Quốc hội đã nghe thảo luận xung quanh một số quy định của dự thảo luật.
Một vấn đề được các đại biểu quan tâm thảo luận chính là hai phương án được đưa ra về thời hạn.
Thông qua kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Trong đó phương án 1 quy định Quốc hội khóa mới xem xét quyết định kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Tại kỳ họp đầu của nhiệm kỳ Quốc hội mới.
Còn phương án 2 quy định giữ như quy định luật hiện hành.
Quốc hội quyết định kế hoạch đầu tư công trung hạn của giai đoạn sau tại kỳ họp cuối năm của năm thứ 5 kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn trước. Tôi rất băn khoăn với hai phương án mà Ủy.

Một đó là không cập nhật được cái tinh thần của nghị quyết Đại hội Đảng sau đó. Bởi vì Quốc hội khóa trước sẽ quyết định vào kỳ họp cuối năm, trong khi đó đầu năm kế tiếp mới Đại hội Đảng. Phương án.
tại kỳ họp đầu tư công trung hạn
Đồng tình với quan điểm này, nhiều ý kiến nhận định cần có phương án điều chỉnh thống nhất các chủ trương chính sách của Đảng.
Và các luật khác có liên quan, trong đó căn cứ vào tình hình kinh tế xã hội để thực hiện việc phê duyệt kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Bên cạnh đó, trong việc phê duyệt phương án đầu tư công, nhiều ý kiến cũng nhận định.
Cần điều chỉnh trình tự phê duyệt kế hoạch đầu tư công theo đúng tiêu chí của Chính phủ.
Còn nếu chúng ta quy định tại cái điều 60 như thế này.
Quy định là các dự án sau khi tất cả mọi thủ tục rồi.
Bộ Kế hoạch Đầu tư lại còn thông báo chi tiết nữa thì mới được làm.
Thì tôi nghĩ là đây nó không còn là hậu kiểm mà nó lại là tiền kiểm.
Mà trong đề xuất của Chính phủ là thay cái tiền kiểm bằng tăng cường công tác hậu kiểm.
Tại buổi thảo luận, đại biểu cũng có ý kiến về tiêu chí phân loại dự án quan trọng quốc gia.
Thẩm quyền quyết định chủ trương đầu tư đối với dự án sử dụng vốn ODA.
Và vốn vay ưu đãi của các nhà tài.
Trợ nước ngoài, bổ sung nguồn vốn huy động cho đầu tư công.
Thẩm quyền của Hội đồng Nhân dân trong việc quyết định chủ trương đầu tư chương trình, dự án.
Chiều nay, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trình bày tờ trình.
Về dự án luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam trước Quốc hội.
Trình bày tờ trình của Chính phủ, Bộ trưởng Tô Lâm cho biết.
Hiện công tác quản lý xuất cảnh, nhập cảnh của công dân được thực hiện.
Theo các văn bản dưới luật, điều này là chưa phù hợp với yêu cầu của Hiến pháp 2013.
Do vậy, cần thiết phải ban hành luật này để đáp ứng yêu cầu của Hiến pháp năm 2013.
Đồng thời đảm bảo sự đồng bộ, thống nhất trong hệ thống pháp luật.
Đáp ứng yêu cầu cải cách thủ tục hành chính.
Ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến trong công tác quản lý xuất nhập cảnh.
Dự thảo luật xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam gồm 6 chương 40 điều.
Trong đó có 8 điểm mới đối với công dân, 3 điểm mới trong giấy tờ xuất nhập cảnh.
Và 5 điểm mới với cơ quan quản lý nhà nước.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc xây dựng ban hành luật này nhằm cụ thể hóa các chủ trương.
Chính sách của Đảng và Nhà nước, đồng thời tạo thuận lợi hơn cho công dân trong hoạt động xuất nhập cảnh.
Và tạo cơ sở pháp lý cho hoạt động thu thập thông tin, dữ liệu, cấp quản lý và sử dụng giấy tờ xuất nhập cảnh.
Tội phạm tín dụng đen đang có xu hướng núp bóng các doanh nghiệp kinh doanh tài chính hợp pháp.
Cấu kết với các nhân viên ngân hàng.
Và hỗ trợ cho vay trực tuyến với lãi suất cao.
Đó là nhận định của các lực lượng chức năng về xu hướng hoạt động của loại tội phạm này trong hội thảo.
Thực trạng hoạt động tín dụng đen và những vấn đề đặt ra với công tác quản lý.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật liên quan đến tín dụng đen của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Do Học viện Cảnh sát Nhân dân tổ chức vào sáng nay tại Hà Nội.
Tại hội thảo, đại diện các lực lượng chức năng trực tiếp thực hiện công tác đấu tranh phòng chống tội phạm tín dụng.
Đã đưa ra những tham luận nêu rõ thực trạng phức tạp của loại tội phạm này trong tình hình mới.
Những biến tướng khó lường, thủ đoạn tinh vi xuất hiện nhiều lần ở các tỉnh thành.
Cùng với đó, các đại diện của các đơn vị cũng đã nêu rõ những kẽ hở thiếu sót trong các văn bản quy phạm pháp luật hiện hành.
Chưa đáp ứng được thực tiễn công tác đấu tranh với loại tội phạm này, khẳng định rõ tội phạm tín dụng đen là tội phạm nguồn.
Phát sinh nhiều loại tội phạm khác như là ma túy, cờ bạc, gây dối trật tự.
Đại diện các tỉnh thành đã đưa ra thảo luận về các giải pháp phòng chống và ngăn chặn loại tội phạm này trong thời gian tới.
Trong đó nhấn mạnh đến công tác điều tra khoanh vùng, thống kê các tổ chức cá nhân đứng sau.
Cung cấp vốn cho các doanh nghiệp hỗ trợ tài chính, cầm đồ, từ đó đưa ra đối sách phù hợp với đặc thù của từng loại hình cho vay.
Phương thức thủ đoạn của tội phạm tín dụng đen ở mỗi tỉnh thành khác nhau trên cả nước.
Ban chỉ đạo phòng chống tác hại thuốc lá Bộ Công an sáng nay đã tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Thế giới không thuốc lá 31 tháng 5.
Và tuần lễ quốc gia không thuốc lá.
Bộ Công an mong muốn xây dựng mô hình không khói thuốc, góp phần giảm tỷ lệ bệnh tật và tử vong.
Do các bệnh có liên quan đến thuốc lá.
Cùng với các bộ ngành trong cả nước, Bộ Công an đã và đang nỗ lực đưa ra công tác phòng chống tác hại của thuốc lá dần đi vào nền nếp.
Và đã thu hút được kết quả đáng ghi nhận.
số cán bộ chiến sĩ trong công an nhân dân hút thuốc lá đã giảm đáng kể từ hai mươi năm năm hai nghìn mười sáu còn mười chín năm vào năm hai nghìn mười tám
năm hai nghìn mười tám bộ công an cũng đã xây dựng thành công hai mô hình điểm về kiểm tra

Bộ Công an cũng đã xây dựng thành công hai mô hình điểm về kiểm tra, xử phạt vi phạm các quy định của luật phòng chống tác hại thuốc lá tại các cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Tại thành phố Hải Phòng và tỉnh Thái Nguyên trên địa bàn công an quản lý.
Trong những năm tới, Bộ Công an tiếp tục duy trì mô hình điểm cơ quan, bệnh viện, bệnh xá, trường học, doanh trại không khói thuốc lá.
Tại lễ meeting, Ban chỉ đạo công tác phòng chống tác hại của thuốc lá Bộ Công an đã trao giấy khen cho các tập thể cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống thuốc lá năm 2000.
Đồng thời ký cam kết xây dựng môi trường không khói thuốc lá của đoàn viên thanh niên, các chi đoàn thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.